Ban soạn thảo đã bổ sung một chương mới về chế biến và thị trường sản phẩm chăn nuôi.
Bổ sung quy định về quản lý thức ăn chăn nuôi cho rõ ràng và cụ thể hơn.
Bổ sung quy định về phúc lợi cho vật nuôi và chăn nuôi động vật khác.
Bổ sung quy định nhằm khuyến khích phát triển chăn nuôi tập trung quy mô lớn.
Kiểm soát dịch bệnh, bảo đảm an toàn thực phẩm và bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó, dự thảo luật cũng đã bổ sung quy định về xây dựng chiến lược phát triển ngành chăn nuôi.
Khoa học và công nghệ chăn nuôi, cơ sở dữ liệu quốc gia về chăn nuôi.
Chỉnh sửa quy định hợp tác quốc tế về chăn nuôi.
Sau khi chỉnh sửa, dự thảo luật mới gồm 6 chương 80 điều.
Qua thảo luận, các đại biểu đánh giá cao về chất lượng và nội dung của dự thảo lần này.
Tuy nhiên, liên quan đến quy định về phúc lợi cho vật nuôi và chăn nuôi động vật khác.
Nhiều đại biểu cho rằng dùng cụm từ phúc lợi là chưa chính xác.
Cụm từ này chỉ sử dụng cho con người, đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu sử dụng từ ngữ hợp lý hơn.
Một số đại biểu đề nghị trong dự thảo luật cần có quy định liên quan đến giá thức ăn chăn nuôi.
Bảo đảm chi phí thức ăn chăn nuôi thấp, giá thành đầu ra hợp lý để người nông dân có lãi hơn.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, đông đảo các nhà khoa học, chuyên gia, nhà đầu tư trong nước và quốc tế đã tham dự hội nghị.
Mời gọi đầu tư các giải pháp chống ngập và xử lý nước thải do Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh tổ chức.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố tham dự hội nghị.
Hội nghị đã nghe 10 tham luận chuyên đề về giải pháp chống ngập và xử lý nước thải tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Trong đó nổi bật là một số giải pháp về phát triển không gian điều tiết nước mưa, xây dựng hồ điều tiết ngầm.
Hay ứng dụng mô hình công nghệ tương tác 3DI của đơn vị đến từ Hà Lan.
Các chuyên gia quốc tế cho rằng, để chống ngập và xử lý nước thải cho đô thị như thành phố Hồ Chí Minh.
Cần tổng hòa nhiều giải pháp, vừa mang tính bền vững và phải thích ứng với điều kiện biến đổi khí hậu.
Trong cái bài trình bày của tôi đó là đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh nên giải quyết vấn đề là thành phố đang bị chìm xuống. Đây là vấn đề rất quan trọng vì nếu các cái hạ tầng cơ sở đầu tư vào mà thành phố cứ tiếp tục chìm xuống này thì toàn bộ hệ thống thoát nước sẽ không hoạt động được, vì nó sẽ làm giảm cái năng lực thoát nước. Vì vậy mà cái giải pháp đầu tiên và giải pháp không hối tiếc mà chúng tôi đề nghị đó là đầu tiên phải ngăn chặn cái việc lún của thành phố hiện nay đang bị lún với tốc độ cao hơn tốc độ mực nước dâng, nước biển dâng rất là nhiều. Hội nghị đã công bố mời gọi đầu tư 17 dự án chống ngập nước và xử lý nước thải.
Thông qua hình thức đối tác công tư, tiêu biểu như dự án xây dựng bờ kênh và hạ tầng kỹ thuật.
Hai bên kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch Nước Lên, dự án xây dựng hệ thống thu gom.
Nhà máy xử lý nước thải lưu vực Tây Sài Gòn, Bình Tân, Tân Hóa Lò Gốm.
Đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh mới.

Nước chính với chiều dài hơn 60 km, hoàn thành 2 trên 12 nhà máy xử lý nước thải.
Nhu cầu đầu tư chống ngập và xử lý nước thải là hơn 96.000 tỷ đồng.
Trong khi nguồn lực chỉ đáp ứng được 28.
Thành phố Hồ Chí Minh mặc dù đầu tư rất nhiều kinh phí rồi, rất nhiều tiền rồi.
Nhưng mà tất cả các công trình thì một là chúng ta chưa giải quyết được đồng bộ hết tất cả nguyên nhân.
Thứ hai là để giải quyết từng cái nguyên nhân một thì hiện nay cũng đang ở giai đoạn.
Tức là cũng chưa hoàn thiện.
Ví dụ chúng ta có.
mười công trình mà hiện nay mới giải quyết được khoảng hai mươi ba công trình thôi
Thế thì chúng tôi nghĩ rằng cái hiệu quả nó sẽ không nhìn thấy rõ được.
Và hy vọng rằng là khi giải quyết xong hết cả nguyên nhân gây ngập úng.
Thì lúc đó mới thấy rõ hiệu quả.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cam kết bảo đảm công khai.
Minh bạch trong quá trình triển khai các dự án mời gọi đầu tư lần này.
Qua hội nghị, thành phố kỳ vọng sẽ nhận được sự chung tay của nhiều nhà đầu tư.
Cùng giải quyết hiệu quả tình trạng ngập nước và xử lý nước thải.
Vốn đã tồn tại dai dẳng nhiều năm qua.
Hôm nay, nằm trong khuôn khổ Hội nghị Ngoại giao lần thứ 30.
Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi tọa đàm giữa các trưởng cơ quan đại diện và doanh nghiệp.
Đây là dịp đặc biệt khi cộng đồng doanh nghiệp có thể gặp gỡ hơn 90 đại sứ.
Và tổng lãnh sự của Việt Nam ở tất cả các khu vực trên thế giới.
Nhằm giúp các doanh nghiệp tìm kiếm cơ hội đầu tư vươn ra thế giới.
Tại tọa đàm, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Nhấn mạnh, hỗ trợ và tạo thuận lợi cho doanh nghiệp phát triển.
Luôn là nhiệm vụ trọng tâm trong chương trình hành động của chính phủ.
Từ sau Đại hội Đảng 12, quyết tâm xây dựng chính phủ kiến tạo.
Lấy doanh nghiệp làm đối tượng phục vụ.
Bộ Ngoại giao luôn xác định các cơ quan đại diện cần chú trọng.
Đóng góp thúc đẩy thương mại, đầu tư, hợp tác lao động.
Ưu tiên hỗ trợ địa phương, doanh nghiệp hội nhập quốc tế.
Thường xuyên cung cấp thông tin về thị trường, chính sách phòng vệ thương mại.
Và rào cản kỹ thuật của các nước đối với hàng hóa Việt Nam.
Ngoại giao đã phối hợp cùng các bộ ngành thiết lập và nâng cấp.
Quan hệ đối tác chiến lược và toàn diện với 27 đối tác.
Thúc đẩy và đàm phán, ký kết 16 hiệp định thương mại tự do.
Đây là những tiền đề chính trị, kinh tế và pháp lý đặc biệt giá trị.
Để doanh nghiệp Việt Nam có thể kinh doanh bình đẳng, có lợi.
Và được ưu đãi trên thị trường quốc tế.
Các trưởng cơ quan đại diện đã trao đổi thẳng thắn, đóng góp thực chất.
Để đẩy mạnh hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp như hỗ trợ xúc tiến.
Cung cấp thông tin, tư vấn pháp lý, giới thiệu đối tác.
Hỗ trợ thủ tục xuất nhập cảnh để giúp cộng đồng doanh nghiệp.
Mở rộng thị trường đầu tư ra nước ngoài, thiết lập mạng lưới cơ quan đại diện.
Và cộng đồng doanh nghiệp trở thành đối tác chiến lược tin cậy.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng bộ Báo Nhân dân đã tổ chức hội nghị học tập.
Quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 7 khóa 12.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Lê Quốc Khánh.
Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân.
Đề nghị cán bộ, đảng viên của báo Nhân dân tập trung nghiên cứu.
Nắm vững những nội dung cốt lõi, nhất là những điểm mới.
Trong các nghị quyết của Hội nghị Trung ương 7 khóa 12.
Bên cạnh đó, cần có sự liên hệ với tình hình cụ thể ở từng đơn vị.
Xây dựng nhiệm vụ, đề ra chương trình hành động.
Nỗ lực hành động đưa nghị quyết vào cuộc sống.
Tại hội nghị, đồng chí Trần Hồng Hà, Phó Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Báo cáo viên đã trực tiếp giới thiệu những nội dung cơ bản.
Của hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Cũng như các nghị quyết của hội nghị tới toàn thể cán bộ, đảng viên.
Phóng viên, biên tập viên của báo Nhân dân.
Ba nghị quyết của Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 được ban hành gồm.
Nghị quyết số 26 về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Nghị quyết số 27 về cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức.
Viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Nghị quyết số 28 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Chương trình chống lao quốc gia đã tổ chức giao ban sơ kết 6 tháng đầu năm.
Và trọng tâm công tác 6 tháng cuối năm.
Sáu tháng đầu năm 2018, mặc dù còn gặp một số khó khăn như kinh phí nhà nước.
Kinh phí viện trợ được phê duyệt chậm, sự thay đổi cơ cấu tổ chức mô hình đơn vị chống lao tuyến tỉnh.
Tuy nhiên, chương trình chống lao vẫn đạt được các kết quả khả quan như duy trì mục tiêu.
Triển khai công tác chống lao tại 100% số xã phường. Số bệnh nhân lao các thể được phát hiện.
Giảm hơn 2.000 bệnh nhân. Tỷ lệ điều trị khỏi bệnh nhân lao phổi AFB dương tính.
Mới được duy trì ở mức cao.
Trên 85%, đạt mục tiêu của WHO đề ra.
Sáu tháng cuối năm 2018, chương trình chống lao tiếp tục duy trì các hoạt động thường quy.
Và các lĩnh vực ưu tiên như lao kháng thuốc, lao trẻ em, lao HIV.
Ngoài ra, chương trình cũng đẩy mạnh triển khai các can thiệp tích cực.
Áp dụng công nghệ kỹ thuật mới trong xét nghiệm chẩn đoán bệnh lao.
Áp dụng y học chính xác trong chẩn đoán và điều trị, quyết tâm phấn đấu.
Đạt các chỉ tiêu cam kết với chính phủ và Bộ Y tế.
Nhằm giải quyết những khó khăn trong quản lý và phát triển sản phẩm dịch vụ.
Mật mã dân sự trong giao dịch điện tử trong xu hướng công nghệ 4.
Vừa qua, Ban Cơ yếu Chính phủ tổ chức hội thảo quản lý và phát triển ứng dụng sản phẩm.
Dịch vụ mật mã dân sự trong bảo mật thông tin giao dịch điện tử.
Để các ứng dụng giao dịch điện tử phát triển đảm bảo tính vững chắc.
Tin cậy, tránh sự giả mạo, sửa đổi nội dung thông tin, lộ lọt thông tin.
Mất dữ liệu, giải pháp an toàn.
Hiệu quả toàn diện nhất là ứng dụng mật mã.
Mật mã được xem là nền tảng cho mọi hoạt động giao dịch điện tử.
Gồm bảo mật, xác thực, toàn vẹn, chống chối bỏ.
Để tháo gỡ những khó khăn, thúc đẩy nghiên cứu sản xuất.
Kinh doanh sử dụng sản phẩm mật mã dân sự, xây dựng chính phủ điện tử.
Thúc đẩy thương mại điện tử phát triển trong kỷ nguyên số.
Ban Cơ yếu Chính phủ sẽ triển khai nhiều giải pháp nhằm giới thiệu sản phẩm công nghệ tiên tiến.
Giúp người dân có sự lựa chọn an toàn trong giao dịch điện tử.
Đặc biệt trong thanh toán điện tử và thương mại điện tử.
Vừa qua tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra lễ ký kết hợp đồng nguyên tắc.
Về việc đóng 5 tàu cao tốc phục vụ tuyến Cần Thơ Côn Đảo với giá trị gần 300 tỷ đồng.
Việc ký kết lần này góp phần phát triển tiềm năng, thế mạnh.
Và quảng bá văn minh đô thị Cần Thơ nói riêng và đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Đây là loại tàu hai thân vỏ nhôm.
Có chiều dài 41,48 m, chiều rộng 10,8 m, vận tốc trung bình từ 29 đến 32 hải lý trên một giờ.
Sức chứa 339 chỗ ngồi và có phòng họp được thiết kế theo tiêu chuẩn quốc tế.
Ngoài hạng ghế phổ thông, tàu còn được trang bị hạng ghế thương gia, phòng họp, quầy bar theo tiêu chuẩn quốc tế.
Theo đơn vị đầu tư, hành trình từ Cần Thơ Côn Đảo sẽ có tần suất chạy hàng ngày ít nhất một chuyến trên một ngày.
Ở cả hai bến là bến tàu trung tâm thành phố Cần Thơ.
Và bến tàu du.
Côn Đảo tập trung chủ yếu là vận chuyển hành khách và hàng hóa.
Thời gian chạy dự kiến khoảng 3 giờ 30 phút và đưa vào khai thác chính thức từ ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa tổ chức lễ khởi công triển khai xây dựng công trình.
Đường trung tâm trục dọc khu kinh tế Đông Nam tỉnh Quảng Trị.
Đây là công trình có ý nghĩa quan trọng, khi hoàn thành sẽ tạo diện mạo.
Động lực mới trong xúc tiến, kêu gọi, thu hút đầu tư của tỉnh Quảng Trị.
Công trình đường trung tâm trục dọc khu kinh tế Đông Nam đi qua 7 xã của hai huyện Hải Lăng và Triệu Phong.
Có quy mô chiều dài toàn tuyến hơn 23,5 km, nền đường rộng 50 m, mặt đường rộng 34 m.
Giải phân cách giữa rộng 4 m, vỉa hè rộng 12 m.
Đường có kết cấu áo đường mềm cấp cao A1, lớp mặt bằng bê tông nhựa dày 7 cm.
Toàn tuyến có 78 cống và 14 cầu, vận tốc thiết kế 80 km một giờ.
Với tổng mức đầu tư 700 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Đây là công trình giao thông đặc biệt quan trọng, huyết mạch và có tính kết nối cao.
Đáp ứng tốt yêu cầu xây dựng và phát triển khu kinh tế Đông Nam cả về trước mắt cũng như lâu dài. sở để rồi sắp xếp cho khu kinh tế Đông Nam.
Tuyến đường dự kiến hoàn thành vào quý 2 năm 2019.
Để công trình hoàn thành đúng tiến độ, bảo đảm tốt nhất chất lượng.
Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị các cơ quan chức năng, chính quyền các địa phương và nhà thầu thi công.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ, thực hiện các công việc liên quan.
Nhất là công tác giải phóng mặt bằng, kịp thời phối hợp giải quyết.
Đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh giải quyết những khó khăn vướng mắc phát sinh.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình trạng chặt phá rừng, đặc biệt là khai thác gỗ nghiến.
Trong vườn quốc gia Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn lại tiếp tục tái diễn.
Có cây tuổi đời hàng trăm năm, đường kính vài người ôm vẫn bị đốn hạ.
Mặc dù các ngành chức năng của tỉnh Bắc Kạn đã thực hiện.
Đồng bộ nhiều biện pháp nhằm hạn chế tình trạng phá rừng.
Thế nhưng những biện pháp này dường như vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là cây gỗ nghiến mới nhất bị chặt hạ trong vườn quốc gia Ba Bể.
Được người dân và kiểm lâm vườn quốc gia Ba Bể phát hiện vào ngày 11 tháng 7 năm 2018.
Vị trí được xác định tại khoảnh 2, tiểu khu 59, thuộc địa phận xã Cao Thượng.
Theo ghi nhận của phóng viên tại hiện trường, cây nghiến bị chặt hạ trái phép.
Có kích thước rất lớn, to vài người ôm.
Tổng khối lượng gỗ bị chặt hạ hơn 24 mét khối.
Một số đoạn thân đã bị lâm tặc cắt khúc, chuẩn bị xe nhỏ để vận chuyển đi.
Thông thường, một cây nghiến to như vậy có tuổi đời lên tới hàng nghìn năm. Chắc họ chặt về làm thớt, còn cái này nó chặt làm cột các thứ là cái này xa quá, họ không làm nữa.
Sau khi phát hiện vụ việc, Vườn Quốc gia Ba Bể đã cử cán.
Bộ canh gác tại hiện trường, bố trí cán bộ mật phục, tổ chức họp thôn.
Vận động nhân dân tố giác tội phạm. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa truy bắt được thủ phạm. Trong cái thời gian từ ngày phát hiện giờ chúng tôi đã mật phục đến độ khoảng 5 đêm, 5 đêm mật phục tại gốc cây. Và anh em chỗ trạm Đa Đen cũng đã xuống thôn Hải Tiến để thăm nắm thông.
Lãnh đạo vườn quốc gia Ba Bể khẳng định các đối tượng không còn hoạt động sau khi bị phát hiện.
Thế nhưng thời điểm phóng viên tiếp cận hiện trường.
Cây nghiến này đã bị cắt thành nhiều khúc nhỏ, nhiều khoanh đã được cắt dưới dạng thớt.
Đáng chú ý, nhiều khúc gỗ đã được đánh số bằng phấn trắng, ghi nhận thời gian kiểm lâm kiểm tra.
Nhưng ngày tháng lại không trùng khớp với nhau. Điều này chứng tỏ dù có mật phục khoanh vùng để kiểm tra.
Nhưng vẫn có dấu hiệu gỗ nghiến bị mang ra khỏi rừng.
Sáng nay ngày 10 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm vụ sai phạm đất đai tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, phiên tòa đã bị hoãn vì vắng mặt 2 trên tổng số 10 bị cáo kháng cáo.
Sau khi tiến hành các thủ tục cần thiết ban đầu, hội đồng xét xử thấy có hai bị cáo vắng mặt không lý do.
Gồm bị cáo Đinh Văn Dũng, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký đất đai huyện Mỹ Đức.
Và bị cáo Phạm Hữu Sách, nguyên trưởng phòng Tài nguyên Môi trường huyện Mỹ Đức, bị cáo duy nhất kêu oan.
Do tính chất phức tạp của vụ án, việc vắng mặt hai bị cáo nói trên sẽ gây khó khăn cho công tác xét xử.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên tòa, đề nghị hoãn phiên tòa.
Cuối cùng, sau khi hội ý, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã thống nhất hoãn phiên tòa.
Và sẽ xét xử trở lại vào thứ Sáu tuần sau, ngày 17 tháng 8 năm 2018.
Các bị cáo trong vụ án này nguyên là cán bộ xã Đồng Tâm và cán bộ huyện Mỹ Đức trong vụ xe phạm đất đai tại xã Đồng Tâm.
Có 10 trên 14 bị cáo trong vụ án này làm đơn kháng cáo bản án sơ thẩm.
Trong đó, bị cáo Phạm Hữu Sách, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mỹ Đức, kháng cáo đề nghị xem xét lại bản án sơ thẩm.
Chín bị cáo còn lại đề nghị cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên trong 2 ngày qua, trên địa bàn huyện vùng cao biên giới Ia H'Drai, tỉnh Kon Tum có mưa lớn.
Làm 10 thôn của ba xã trong huyện bị cô lập hoàn toàn, nhiều tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Mưa lớn làm chia cắt đường giao thông của ba xã Ia Tơi, Ia Dom, Ia Đan, nhiều thôn làng trên địa bàn huyện bị chia cắt, hàng chục hộ dân bị cô lập.
Trong đó xã Ia Đan bị thiệt hại nặng nhất, toàn xã có 25 căn nhà bị ngập, một nhà bị lũ cuốn trôi, nhiều diện tích hoa màu bị hư hại.
Trong ngày mùng 8, mùng 9 có 10 thôn của 3 xã trong huyện bị cô lập hoàn toàn, nhiều tuyến đường liên xã liên thôn bị ngập lụt, sạt lở, chia cắt liên lạc.
Các tuyến tỉnh lộ 675A, 672 cũng như đường tuần tra biên giới bị sạt lở nghiêm trọng nhiều điểm, gây ách tắc giao thông.
Trước tình trạng trên, huyện chỉ đạo các cơ quan, ban ngành, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đã huy động lực lượng cứu hộ, cứu nạn.
Hỗ trợ di rời người và tài sản đến nơi an toàn, dọn dẹp vệ sinh môi trường, cắt cử lực lượng trực 24 trên 24 giờ tại các vị trí sung yếu, sạt lở, đập tràn.
Hướng dẫn người dân không được qua lại khi nước dâng cao, hỗ trợ các hộ dân các nhu yếu phẩm cần thiết.
Như mì tôm, gạo, nước uống, không để người dân trong vùng cô lập bị đói khát.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng nay ngày 10 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,0 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp mạnh cấp 6, giật cấp.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được.
Từ 5 đến 10 km, đến 7 giờ ngày 11 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 50 km tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở vùng biển phía Tây.
Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động. Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Vùng gió mạnh cấp 6 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 18 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 109 độ Kinh Đông. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km. Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau.
Đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sau trận lũ lịch sử vào cuối tháng 7 vừa qua, xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã chịu thiệt hại nhiều về người và tài sản.
Lúa và hoa màu bị tàn phá nặng nề, khiến sinh kế của người dân bị đe dọa.
Song không khuất phục trước thiên nhiên, người dân nơi đây đang từng bước khôi phục.
Lại sản xuất, gây dựng lại cuộc sống nơi vùng đất lũ.
Cánh đồng phì nhiêu, màu mỡ, lúa xanh tươi tốt trước đây, giờ đã trở nên hoang tàn và trơ trọi toàn sỏi đá.
Sinh kế của gia đình chị Rong tại vùng lũ huyện Văn Chấn đã bị cuốn trôi.
Chỉ còn lại nỗi buồn và sự thất vọng.
Nhưng cuộc sống không cho phép họ dừng lại, phải tìm cách vươn lên hoàn cảnh.
Và những hạt giống như thế này sẽ mang theo hy vọng cho một mùa vụ mới may mắn hơn.
Phải chịu khó thôi, không biết thì làm thế nào.
Không trồng thì sau này chả có gì để nuôi lợn nuôi gà.
Mong muốn sau này nhà nước có tạo điều kiện cho dân thì hỗ trợ dân khôi phục lại ruộng để làm cấy lúa như trước này.
Mảnh ruộng trồng hoa màu của gia đình chị Thiên cũng bị hư hại hoàn toàn sau lũ.
Đã được thay thế bằng những cây mướp đắng xanh mướt đang mọc lên.
Đây là loại cây trồng dễ thích ứng nên có thể trồng được quanh năm.
Đặc biệt trong mùa mưa, việc áp dụng màng phủ nông nghiệp được cán bộ khuyến nông hướng dẫn như thế này.
Sẽ cho thu hoạch với năng suất cao. Bên phòng nông nghiệp cấp ngô giống thì hiện tại trong thôn chúng tôi bà con cũng đã.
Những mảnh ruộng hoang tàn này rồi cũng sẽ được thay thế bằng cả cánh đồng ngô xanh mướt.
Bởi những ngày qua, nhiều cán bộ khuyến nông đã không kể ngày đêm để xuống với bà con.
Tư vấn cho bà con về giống cây ngắn ngày và kỹ thuật canh tác.
Giúp người nông dân vững tin gây dựng lại cuộc sống.
cánh đồng chơi trọi đá cuội đang dần hồi sinh khi những cây ngô đã nảy mầm ra lá

Thời vụ.
trong những ngày qua nhiều cánh đồng ngô đã không kể ngày đêm để xuống với bà con
Đang dần hồi sinh khi những cây ngô đã nảy mầm ra lá.
Khát vọng của con người cũng vậy, luôn vươn lên để chiến thắng số phận và hoàn cảnh.
Trước thiên nhiên nghiệt ngã.
Niềm tin về khôi phục sinh kế để ổn định cuộc sống của người dân vùng lũ Yên Bái đang được hồi sinh.
Trong phần tin quốc tế, Nga xem xét đáp trả các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ.
Căng thẳng giữa Canada và Ả Rập Xê Út chưa hạ nhiệt.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết nước này đang xem xét các biện pháp đáp trả sau khi Mỹ tuyên bố áp đặt.
Đợt trừng phạt mới nhằm vào Moscow liên quan tới vụ một cựu điệp viên Nga và con gái ông này bị đầu độc tại Anh.
Phát biểu tại cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova khẳng định không có bằng.
Chứng nào chứng minh Moscow đứng sau vụ đầu độc cựu điệp viên Sergei Skripal và con gái.
Bà Zakharova nhấn mạnh lý do Mỹ đưa ra để áp đặt trừng phạt Nga là bịa đặt, đồng thời chỉ trích các.
Động thái của Mỹ là cố tình hủy hoại các mối quan hệ song phương vốn đang suy giảm xuống mức thấp nhất chưa từng thấy.
Thay vì tìm cách cải thiện, chính quyền Mỹ lại đang dồn mọi nỗ lực vào việc gây trở ngại cho tiến trình này. Осознанно идут по пути дальнейшего обострения двусторонних отношений, которые.
Cùng ngày, Đại sứ quán Nga tại Mỹ cũng đã lên tiếng chỉ trích việc Washington áp đặt các biện pháp trừng phạt nhằm vào Moscow.
Đồng thời nêu rõ Nga sẽ tiếp tục yêu cầu cuộc điều tra công khai và minh bạch về vụ việc cựu điệp viên bị đầu độc.
Hôm qua, các quan chức Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành cuộc họp về tình hình nhân đạo tại Syri.
Ba nước khẳng định sẽ nỗ lực hết sức để tránh một cuộc xung đột có thể đe dọa tới hàng triệu dân thường.
Tại tỉnh Idlib, nơi đang do các nhóm phiến quân kiểm soát.
Phát biểu tại cuộc họp báo.
Cố vấn Liên Hợp Quốc phụ trách vấn đề nhân đạo.
John Allen cho biết, Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran khẳng định sẽ cố gắng tránh mọi cuộc chiến và hành động vì dân thường ở Idlib.
Liên Hợp Quốc cũng đồng thời kêu gọi các quốc gia phương Tây và vùng Vịnh, vốn có ảnh hưởng đối với các nhóm vũ trang đối lập ở Syria.
Cần thực hiện các biện pháp để các nhóm này tránh có các hành động bạo lực, đi ngược lại nguyên tắc và các công tác cứu trợ nhân đạo ở khu vực này.
Liên Hợp Quốc ước tính có ít nhất 4 triệu người đang có nguy cơ đối mặt với các cuộc xung đột ở Tây Bắc Syri.
Do đó, Liên Hợp Quốc đang chuẩn bị cho mọi khả năng xảy ra bạo lực.
Và sẽ đề nghị Thổ Nhĩ Kỳ mở cửa biên giới để cho phép dân thường Syri chạy trốn trong trường hợp cần thiết.
Căng thẳng ngoại giao giữa Canada và Ả Rập Xê Út tiếp tục gia tăng sau khi Thủ tướng Canada Justin Trudeau từ chối đề nghị rút lại những chỉ trích của Ottawa đối với Riyadh liên quan tới vụ bắt giữ một số nhà hoạt động bảo vệ quyền phụ nữ.
Phát biểu trước báo giới, Thủ tướng Trudeau khẳng định.
Sẽ không rút lại những chỉ trích nhằm vào Ả Rập Xê Út, song cũng cho biết không muốn có mối quan hệ không tốt với quốc gia Trung Đông này.
Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo Canada cũng cho hay ngoại trưởng hai nước đã có cuộc trao đổi trong ngày 7 tháng 8 để tìm cách hạ nhiệt căng thẳng và bày tỏ hy vọng các cuộc đàm phán sẽ tiếp tục trong thời gian tới.
Căng thẳng ngoại giao giữa Canada và Ả Rập Xê Út xảy ra sau khi Ottawa hối thúc Riyadh trả tự do ngay lập tức đối với một số nhà hoạt động bảo vệ nhân quyền của phụ nữ bị bắt giữ.
Trong khi Ả Rập Xê Út khẳng định không chấp nhận sự can thiệp vào công việc nội bộ từ bên ngoài, đồng thời triệu hồi đại sứ của mình tại Ottawa và tuyên bố trục xuất đại sứ Canada.
Trong bối cảnh cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, giới chuyên gia cảnh báo tình hình căng thẳng hiện nay sẽ ảnh hưởng không tốt tới nền kinh tế toàn cầu.
Trong bối cảnh nguồn cung hiện nay đang bị gián đoạn khiến giá chi tiêu tăng.
Theo nhận định của giới phân tích.
Flat. And as you know, in businesses, when your comparable sales year over year don't grow, that at the end it hits your bottom line. Cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung đã và đang khiến các nhà đầu tư trở nên dè dặt hơn, đồng thời khiến nhiều công ty của Mỹ và Trung Quốc phải điều chỉnh hoạt động kinh doanh của mình, thậm chí là đóng cửa vì chi phí hoạt động cao do chính sách thuế mới. If we are still in this
Giới chuyên gia cũng nhấn mạnh tình hình căng thẳng sẽ gây ra những tác động tiêu cực tới nền kinh tế thế giới.
Nếu tình hình vẫn không được cải thiện, tới cuối năm nay, các số liệu sẽ bắt đầu chỉ ra những tác động của cuộc chiến thương mại đối với nền kinh tế của Mỹ và Trung Quốc. A high percentage of companies that are small businesses exporting outside of that are based in the U.S. going to China. And so these are the things maybe not.
Số liệu này thậm chí còn gây ra những tác động lớn hơn đối với những nước khác.
Cuộc chiến thương mại Mỹ và Trung Quốc nổ ra sau khi Mỹ chính thức áp đặt 25% thuế đối với một lượng hàng hóa trị giá 34 tỷ đô la Mỹ của Trung Quốc vào ngày 6 tháng 7.
Và thông báo kế hoạch áp thuế với lượng hàng hóa bổ sung khác trị giá 16 tỷ đô la vào ngày 23 tháng 8 tới.
Ở chiều ngược lại, Trung Quốc cũng đã có những biện pháp đáp trả tương tự đối với hàng loạt mặt hàng của Mỹ, đồng thời đe dọa áp thuế bổ sung.
Đối với một số hàng hóa trị giá 16 tỷ đô la của Mỹ trong thời gian tới.
Nhà sáng lập WikiLeaks Julian Assange cho biết đang cân nhắc đề nghị của Ủy ban Tình báo Thượng viện Mỹ.
Về việc ra làm chứng trong cuộc điều tra liên quan đến cáo buộc Nga can thiệp vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016.
Luật sư của ông Assanger cho biết đề nghị trên đang được xem xét một cách kỹ lưỡng.
Đồng thời nhấn mạnh sự an toàn của nhà sáng lập WikiLeaks cần được bảo đảm.
Từ tháng 6 năm 2012 đến nay, nhà sáng lập WikiLeaks Julian Assange đã sống tị nạn trong đại sứ quán Ecuador tại London.
Để tránh bị Anh dẫn độ về Thụy Điển xét xử với cáo buộc xâm hại tình dục.
Tuy nhiên, ông Assanger luôn bác bỏ điều này.
Trước đó, ngày 8 tháng 8, Ủy ban Tình báo Thượng viện Mỹ gửi thư đề nghị ông Assange ra làm chứng.
Và tham gia một cuộc phỏng vấn kín về cáo buộc Nga can thiệp vào bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016.
cho đến nay nga luôn phủ nhận việc can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống mỹ năm hai nghìn mười sáu
Đồng thời khẳng định những cáo buộc của Mỹ là hoàn toàn vô căn cứ.
Hôm qua, báo Rodong Sinmun, tờ báo chính thức của Triều Tiên, đã kêu gọi tuyên bố chấm dứt chiến tranh với Mỹ.
Cho rằng đây là cách hợp lý nhất để tháo ngòi căng thẳng và bảo đảm nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Trong một bài xã luận, tờ báo viết việc chấm dứt chiến tranh là bước đi đầu tiên nhằm bảo đảm hòa bình và an ninh.
Không chỉ trên bán đảo Triều Tiên.
Theo báo cáo này, nếu cuộc đối đầu quân sự giữa Triều Tiên và Mỹ kết thúc bằng một tuyên bố.
Thì bầu không khí sẽ trở nên tạo thuận lợi cho việc xây dựng lòng tin.
Chính phủ Triều Tiên đã đề xuất tuyên bố chấm dứt chiến tranh và đưa hiệp định đình chiến thành hiệp ước hòa bình.
Tuy nhiên, tờ báo lưu ý điều này vẫn chưa được thực hiện, đồng thời kêu gọi những nỗ lực chung để giải quyết vấn đề.
Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, Bộ Ngoại giao nước này cho rằng.
Không thể kỳ vọng có tiến triển trong việc thực hiện những cam kết phi hạt nhân hóa.
Tại hội nghị thượng đỉnh lịch sử Mỹ Triều hồi tháng 6 vừa qua.
Nếu như Mỹ tái diễn những kịch bản cũ vốn đã thất bại.
Kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.